Theo Guardian, trong ngày 14 tháng 4, ông Trump đã có những bình luận chỉ trích Tổng thống Biden.
Sau cuộc không kích quy mô lớn của Iran nhắm vào Israel.
Cựu Tổng thống Mỹ cho rằng chính quyền đương nhiệm đã thể hiện sự hạn chế ở Trung Đông.
Cựu Tổng thống Mỹ cho rằng sự việc đã không xảy ra nếu ông là Tổng thống, theo tờ The Hill.
Ông Trump nói trong sự kiện vận động tranh cử ở bang Pennsylvania.
Israel bị tấn công vì Mỹ cho thấy sự yếu kém, sự yếu đuối này không thể tin được.
Và sẽ không bao giờ xảy ra nếu tôi còn là tổng thống.
Sau phát biểu ở Pennsylvania, ông Trump đã đăng tải thông điệp ủng hộ Israel trên mạng xã hội Truth Social.
Bên cạnh đó, ông Trump cũng đề cập lại tuyên bố cứng rắn gửi tới Iran vào năm 2018.
Gửi tới Tổng thống Iran Rouhani, đừng bao giờ đe dọa Mỹ một lần nữa nếu không muốn nếm trải những hậu quả nặng nề.
Ông Trump nói vào năm 2018.
Sau khi ông Rouhani cảnh báo về nguy cơ xung đột trực tiếp giữa Mỹ và Iran.
Ông Trump cũng đồng thời nhấn mạnh rằng sẽ khôi phục sức mạnh của Mỹ ở cả trong và ngoài nước nếu tái đắc cử.
Trong thời gian nắm quyền, ông Trump đã có nhiều động thái mạnh với Iran.
Cựu Tổng thống Mỹ là người đã ra lệnh ám sát một chỉ huy lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran ở Iraq.
Đồng thời rút Mỹ ra khỏi hiệp định hạt nhân với Iran.
Sau khi rời khỏi Nhà Trắng, ông Trump cũng nhiều lần chỉ trích Tổng thống Biden về cách tiếp cận mềm mỏng với Iran.
Về phía ông Biden.
Tổng thống Mỹ đương nhiệm khẳng định rằng cam kết của Mỹ đối với Israel.
Trước các mối đe dọa từ Iran và các lực lượng ủy nhiệm của nước này vẫn vững chắc.
Ngoài ra, ông Biden đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Nhằm tránh nguy cơ leo thang quân sự ở Trung Đông.
Nguồn tin của tờ New York Times tiết lộ.
Ông Netanyahu đã đồng ý hủy kế hoạch trả đũa Iran sau cuộc điện đàm.
Đăng trên Telegram, Bộ Ngoại giao Iran cho biết.
Việc nước này phát động cuộc tấn công nói trên là để tự vệ.
Theo bộ này, các lực lượng vũ trang.
Iran đang thực hiện quyền tự vệ vốn có được quy định tại Điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Theo tờ The Times of Israel, dẫn lời một quan chức ngày 14 tháng 4 cho rằng.
Sau cuộc họp nội các chiến tranh Israel.
Nước này vẫn chưa quyết định cách phản ứng với cuộc tấn công của Iran.
Mới đây, Israel và Iran chỉ trích nhau tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Sau cuộc không kích khiến Trung Đông dậy sóng vào cuối tuần qua.
Đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc Gilad Erdan.
Đã phát biểu tại cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an vào hôm 14 tháng 4.
Mặt nạ đã được tháo ra.
Iran, nước tài trợ khủng bố số một toàn cầu.
Đã phơi bày toàn bộ mặt thật của mình là bên gây bất ổn cho khu vực và thế giới.
Ông Ardern đã nói rằng mặt nạ phải được tháo ra và găng tay phải được đeo vào.
Đồng thời kêu gọi Hội đồng Bảo an hành động.
Nhà ngoại giao Israel yêu cầu Hội đồng Bảo an chỉ định lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Là một tổ chức khủng bố và áp đặt mọi biện pháp trừng phạt có thể đối với Iran trước khi quá muộn.
Đặc biệt, ông đề cập đến cơ chế cho phép các thành viên thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015.
Thỏa thuận mà Mỹ đã rút khỏi vào năm 2018, áp dụng lại các biện pháp trừng phạt quốc tế đối với Tehran.
Phó đại sứ Mỹ Robert Wood cho biết.
Đối với tư cách là thành viên của Hội đồng Bảo an, chúng tôi có trách nhiệm chung để bảo đảm rằng.
Iran tuân thủ các nghị quyết của hội đồng và chấm dứt hành vi vi phạm hiến chương.
Theo nhà ngoại giao Mỹ, trong những ngày tới,
Washington sẽ tìm kiếm các biện pháp bổ sung để buộc Iran phải chịu trách nhiệm.
Cuộc họp của Hội đồng Bảo an được triệu tập sau cuộc tấn công chưa từng có của Tehran vào Israel trong đêm 13 tháng 4.
Iran đã phóng hơn 300 tên lửa và máy bay không người lái từ lãnh thổ của nước này về phía Israel.
Iran tuyên bố đáp trả vụ tấn công mà nước này cho rằng Israel thực hiện nhằm vào đại sứ quán của Iran ở Syria hồi đầu tháng.
Cuộc tấn công đã khiến 7 sĩ quan quân đội Iran, trong đó có hai tướng cấp cao thiệt mạng.
Phát biểu tại cuộc họp khẩn cấp, đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc Amir Saeed.
Iravani, khẳng định nước này đang thực hiện quyền tự vệ vốn có của mình.
Hội đồng Bảo an đã thất bại trong nhiệm vụ duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Do đó, Iran không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc đáp trả, ông Iravani tuyên bố.
Ông Iravani khẳng định Iran không tìm cách leo thang hay chiến tranh.
Nhưng sẽ đáp trả bất kỳ mối đe dọa hoặc sự gây hấn nào.
Ông cũng chỉ trích Israel đã đến lúc Hội đồng Bảo an phải gánh vác trách nhiệm của mình.
Và giải quyết mối đe dọa thực sự đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Theo nhà ngoại giao Iran, Hội đồng Bảo an phải thực hiện các biện pháp khẩn cấp và trừng phạt.
Để buộc Israel chấm dứt việc gây tổn thất đối với người dân ở dải Gaza.
Ngày 14 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi kiềm chế tối đa.
Sau khi Iran không kích vào một số mục tiêu trên lãnh thổ của Israel.
Nhằm trả đũa vụ Israel tấn công tòa lãnh sự quán Iran ở Syria vào hôm 1 tháng 4.
Phát biểu trong phiên họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Guterres cảnh báo.
Trung Đông đang đứng bên bờ vực, người dân trong khu vực đang phải đối mặt với nguy cơ thực sự.
Của một cuộc xung đột toàn diện tàn khốc.
Bây giờ là lúc để xoa dịu và giảm căng thẳng và cũng là lúc phải kiềm chế tối đa.
Theo các báo cáo mới nhất, ngày 13 tháng 4, Iran đã phóng hàng trăm máy bay không người lái.
Và tên lửa từ lãnh thổ nước này về phía Israel.
Hầu hết các quả tên lửa đã bị đánh chặn.
Tuy nhiên, một số quả tên lửa đã làm hư hại một số cơ sở quân sự ở phía nam Israel.
Ông Guterres cho biết các vụ không kích đã khiến một số dân thường ở Israel bị thương.
Trong một lá thư gửi lên Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đại diện thường trực của Iran.
Tại Liên Hợp Quốc, ông Amir Saeid Iravani đã lý giải rằng hành động trên của nước Cộng hòa Hồi giáo.
Được thực hiện để đáp trả các hành động khiêu khích quân sự tái diễn ở Israel.
Đặc biệt là cuộc tấn công vũ trang do Israel thực hiện vào ngày 1 tháng 4 năm.
2024, nhằm vào cơ sở ngoại giao của Iran ở thủ đô Damascus của Syria.
Trong khi đó, kênh tin tức chính thức của Iran ngày 14 tháng 4 dẫn thông báo từ phái đoàn thường trực của Iran.
Tại Liên Hợp Quốc cho hay, hành động quân sự của nước này chống lại Israel dựa trên điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Về quyền tự vệ hợp pháp và để đáp trả cuộc tấn công chết người của Israel nhằm vào lãnh sự quán ở Iran.
Liên quan tới diễn biến này, ông Guterres lưu ý tất cả các quốc gia thành viên rằng.
Hiến chương Liên Hợp Quốc nghiêm cấm sử dụng vũ lực chống lại toàn vẹn lãnh thổ.
Hoặc độc lập chính trị của bất kỳ quốc gia nào.
Đồng thời nguyên tắc bất khả xâm phạm về cơ sở ngoại giao, lãnh sự và nhân sự phải được tôn trọng.
Trong mọi trường hợp theo luật pháp quốc tế.
Đã đến lúc phải lùi lại khỏi bờ vực, điều quan trọng là phải tránh mọi hành động có thể dẫn đến.
Các cuộc đối đầu quân sự lớn trên nhiều mặt trận ở Trung Đông.
Nếu không, dân thường sẽ phải gánh chịu những tổn thất nặng nề và phải trả những cái giá đắt nhất.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nói.
Cụ thể, ông Guterres cho rằng cộng đồng quốc tế cần có trách nhiệm chung nhằm lôi kéo hành động.
Của các bên liên quan để ngăn chặn căng thẳng leo thang, đảm bảo lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Ngay lập tức ở Gaza, thả ngay lập tức và vô điều kiện tất cả các con tin.
Cũng như việc cung cấp viện trợ nhân đạo không bị cản trở tới khu vực này.
Ngoài ra, cộng đồng quốc tế cũng có trách nhiệm chung trong việc ngăn chặn bạo lực.
Ở khu bờ Tây bị chiếm đóng, hạ nhiệt tình hình tại khu vực dọc biên giới Liban và Israel.
Đồng thời tái thiết lập hoạt động hàng hải an toàn ở Biển Đỏ.
Ông Guterres nói, chúng ta có trách nhiệm chung là nỗ lực vì hòa bình, an ninh khu vực.
Đang bị hủy hoại từng giờ. Cả khu vực và thế giới đều không thể chống đỡ nổi nếu lại thêm một cuộc chiến tranh nữa nổ ra. Trong một tuyên bố đưa ra ngày 14 tháng 4, Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc Volker Turk đã kêu gọi các nước có ảnh hưởng ngăn chặn mọi hành vi có nguy cơ khiến tình hình vốn rất mong manh giữa Iran và Israel thêm diễn biến xấu. Bên cạnh đó, ông Turk cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về những hậu quả tiềm tàng về nhân đạo và nhân quyền trước mọi kịch bản leo thang.
Đồng thời, kêu gọi tất cả các bên liên quan thực hiện các biện pháp ngay lập tức hạ nhiệt căng thẳng.
Cụ thể, quan chức của Liên Hợp Quốc kêu gọi các nước thứ ba, đặc biệt là những nước có tầm ảnh hưởng.
Hãy làm tất cả trong khả năng của mình để đảm bảo rằng tình hình vốn đã vô cùng bấp bênh này.
Sẽ không diễn biến theo chiều hướng xấu.
Bên cạnh đó, ông Turk cũng chỉ trích các cuộc tấn công do Iran thực hiện nhằm vào lãnh thổ Israel.
Bày tỏ quan ngại rằng các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái này.
Có thể dẫn đến những tổn hại nghiêm trọng, vượt ra ngoài các mục tiêu quân sự và gây nguy hiểm cho dân thường.
Ông Tusk nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tất cả các bên tuân thủ trách nhiệm của mình.
Được nêu trong luật nhân đạo và nhân quyền quốc tế.